Để bảo đảm sức khỏe cho người tiêu dùng, đồng thời nâng cao giá thành, năng suất và chất lượng nông sản.
Hiện nay huyện Lai Vung của tỉnh Đồng Tháp đang tập trung đổi mới kỹ thuật, sản xuất nông nghiệp sạch an toàn theo hướng phát triển bền vững.
Với chủ trương đó, hiện nay ngành chức năng huyện đã và đang tập trung tuyên truyền, định hướng nhà vườn chuyển đổi tập quán sản xuất cũ.
Sang sản xuất sạch, an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP nhằm nâng cao giá trị, giá thành.
Đồng thời đáp ứng nhu cầu của thị trường trong giai đoạn hội nhập. Thì hiện giờ thì chúng tôi cũng đang đẩy mạnh cho nông dân sản.
Theo cái hướng là sạch và cụ thể là chúng tôi đang dạy nghề cho nông dân sản xuất cây ăn quả theo VietGAP. Hiện giờ thì các lớp dạy nghề của mà tôi đang triển khai năm nay thì 11 lớp, nhưng mà triển khai đây tới cuối năm có lẽ khoảng 6 lớp. Thì trong đó 4 lớp về cái cây có múi, một lớp về thanh long, một lớp về cây nhãn.
Xong cái đợt này thì chúng tôi sẽ triển khai tiếp tục.
Thời gian qua, với sự nỗ lực của ngành chức năng, sự mạnh dạn đổi mới tư duy sản xuất của bà con.
Mà hiện nay, huyện Lai Vung đã có 3 hợp tác xã sản xuất trái cây theo hướng sạch, an toàn.
Với tổng diện tích trên 300 ha.
Cùng các mặt hàng trái cây có múi, thanh long ruột đỏ. Đa phần nông sản đều cung cấp cho các siêu thị và xuất khẩu. Có số người thì cũng còn ngần ngại, bởi vì là khi mà cái nông dân mình là không dám mạnh dạn làm, nhưng mà thật ra nó đã là đầu.
đa phần nông sản đều cung cấp cho các siêu thị và xuất khẩu
Sản xuất trong vườn. Cái quy trình sản xuất an toàn thì nó cũng không khó, nhưng mà do mình phải nhẫn nại, coi như là mình phải ghi chép nè.
Mình phải có nhật ký là sản xuất trên mảnh vườn của mình từng lô từng ô.
Và thời gian sử dụng thuốc với thời gian bón phân.
Đồng thời là sau này khi là tới thời gian tiêu thụ thì mình cũng phải là cách ly cho nó an toàn.
Ngoài thành công ở các mặt hàng trái cây có múi, thanh long ruột đỏ.
Hiện nay phong trào sản xuất sạch an toàn được áp dụng rộng rãi đối với cây mận, cam xoàn.
Quýt đường, mãng cầu xiêm. Theo đó đã giúp các nhà vườn ở huyện Lai Vung.
Nâng cao thu nhập, bảo đảm sức khỏe trong quá trình sản xuất.